Vực này cho biết số người thiệt mạng trong vụ nổ đã tăng lên 170 người. Theo truyền thông Armenia, số nạn nhân tăng mạnh so với con số 68 người thiệt mạng mà chính quyền khu vực công bố vào tối 26 tháng 9.
Công tác cứu hộ vẫn đang tiếp tục diễn ra. Hiện nhà chức trách vẫn chưa công bố nguyên nhân vụ nổ.
Trước đó, giới chức địa phương cho biết 290 người bị thương trong vụ nổ trên, trong đó có hàng chục người vẫn trong tình trạng nguy kịch.
Tuy nhiên, năng lực y tế của khu vực Nagorno-Karabakh là không đủ.
Kho nhiên liệu đã phát nổ khi đám đông người dân xếp hàng để đổ xăng xe.
Vụ nổ xảy ra gần một tuần sau khi đại diện Azerbaijan và lực lượng vũ trang người gốc Armenia tại vùng lãnh thổ này đã đạt được thỏa thuận chấm dứt các hành động thù địch.
Theo đó, các lực lượng Armenia tại vùng lãnh thổ này chấp nhận giải giáp vũ khí.
Chính phủ Thụy Điển cho biết nước này sẽ trao thêm quyền hạn cho quân đội trong việc hỗ trợ cảnh sát chống lại làn sóng tội phạm vốn làm rung chuyển đất nước Bắc Âu.
phát biểu sau cuộc gặp với những người đứng đầu lực lượng
Lượng Vũ trang Thụy Điển, Thủ tướng Ulf Kristersson cho biết cảnh sát và quân đội Thụy Điển giờ đây sẽ phối hợp để thực hiện các nhiệm vụ chính thức. Eftermiddag denna fredag. Och som ni också vet så är ju Sverige i ett extremt
Chính phủ sẽ xem xét sửa đổi luật cho phép cảnh sát mở rộng phạm vi yêu cầu quân đội giúp sức.
Cũng theo người đứng đầu chính phủ Thụy Điển, làn sóng bạo lực thời gian qua ở nước này có xu hướng tăng mạnh và hiện không có quốc gia châu Âu nào gặp phải tình trạng tương tự.
Theo số liệu thống kê, trong tháng 9 đã có 11 người bị bắn chết và một người chết vì nổ bom.
Đây là tháng có số thương vong vì bạo lực nhiều nhất ở Thụy Điển kể từ tháng 12 năm 2019.
Trong khi đó, Văn phòng Công tố Pháp xác nhận đang điều tra các giao dịch tài chính có liên quan đến ông chủ của tập đoàn chuyên kinh doanh các mặt hàng xa xỉ LVMH Bernard Arnault và doanh nhân người Nga Nikolai Sasikov.
Theo thông tin được tờ Le Monde của Pháp đăng tải trước đó, có dẫn thông tin từ cơ quan tình báo.
Tài chính Pháp, doanh nhân Nga Sasikov đã vay tiền tại các công ty của tỷ phú Arnault để mua bán bất động sản tại khu nghỉ dưỡng sang trọng Alpine.
Hợp đồng mua liên quan đến hơn một chục căn hộ ở khu trượt tuyết Courchevel, nơi tập đoàn LVMH của ông Arnault và các công ty liên quan sở hữu nhiều bất động sản lớn.
Tuy nhiên, theo một nguồn thân cận với tỷ phú Arnault và được tờ Le Monde dẫn lại, vị tỷ phú Pháp khẳng định các giao dịch mua bán trên hoàn toàn tuân thủ luật pháp nước này.
Điều này đồng nghĩa với việc Thủ tướng Pedro Sánchez sẽ được quyền đứng ra để thành lập chính phủ.
Kết quả bỏ phiếu tại Hạ viện Tây Ban Nha cho thấy ông Feijóo chỉ nhận được 172 phiếu thuận, trong khi có tới 177 phiếu chống.
Đây là lần thứ hai ông Feijóo thất bại trong nỗ lực thành lập chính phủ mới ở Tây Ban Nha.
Trong cuộc bỏ phiếu trước đây 2 ngày, ông cũng chỉ giành được 172 phiếu ủng hộ.
Sau hai lần ông Feijóo thất bại, hiện sự chú ý đang đổ dồn vào phe đường lối xã hội của Thủ tướng đương nhiệm Sanchez. Santiago. Contreras y Camelo Iria.
Trong trường hợp ông Sanchez cũng không thể thành lập được chính phủ mới, thì Tây Ban Nha sẽ phải tổ chức cuộc tổng tuyển cử mới vào tháng 1 năm sau.
Trước đó, trong cuộc tổng tuyển cử hồi tháng 7, Đảng Nhân dân của ông Feijóo đã giành chiến thắng.
Song không thể đạt thế đa số cần thiết tại Quốc hội để tự đứng ra thành lập chính phủ mới.
Theo thông báo của Cơ quan Quốc phòng châu Âu EDA, hiện đã có 7 nước thành viên Liên minh châu Âu EU đặt mua đạn dược.
Theo kế hoạch mua chung vũ khí để cung cấp cho Ukraine và bổ sung vào kho dự trữ hiện đang cạn kiệt của liên minh.
EDA không nêu tên cụ thể của bảy nước mua chung vũ khí cũng như tổng giá trị của đơn hàng.
Nhưng cho biết đơn hàng chủ yếu bao gồm đạn pháo 155 ly. Đây là.
Đơn hàng mua chung vũ khí đầu tiên được triển khai kể từ khi Nghị viện châu Âu EP thông qua kế hoạch mua chung vũ khí của toàn EU hôm 12 tháng 9 vừa qua.
Tổng giá trị của kế hoạch mua chung này là 320 triệu đô la Mỹ.
Nhằm một mặt tăng cường viện trợ cho Ukraine, mặt khác bổ sung vào kho vũ khí đang cạn kiệt của EU sau thời gian dài hỗ trợ cho Kiev.
Trước đó, kế hoạch mua chung vũ khí của EU từng bế tắc trong nhiều tháng do các nhà lập pháp tranh cãi về vấn đề ngân sách.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 cho biết sẽ thành lập một quỹ để hỗ trợ các quốc gia đang phát triển xây dựng chuỗi cung ứng về những sản phẩm cần thiết cho quá trình giảm khí thải carbon.
Hiện chưa rõ quy mô chính thức của quỹ, nhưng theo một số nguồn tin, Nhật Bản dự định đóng góp 5 triệu đô la Mỹ cho quỹ này.
Theo tuyên bố của G7, quỹ sẽ được sử dụng để giúp các nước đang phát triển và các nước mới nổi ở Nam bán cầu tăng cường năng lực sử dụng tài nguyên.
Và sản xuất các mặt hàng thiết yếu theo hướng giảm lượng khí thải carbon như tấm pin mặt trời và pin xe điện.
Cụ thể, quỹ sẽ hỗ trợ trang trải chi phí cho nhân sự tham gia quá trình chuyển giao công nghệ cho các nước đang phát triển.
Hỗ trợ các thiết chế tài chính khu vực tư nhân, gia hạn các khoản vay dành cho các công ty ở Nam bán cầu.
Đồng thời hỗ trợ khai thác và sử dụng khoáng sản, cũng như sản xuất các linh kiện và sản phẩm hoàn thiện tại địa phương.
G7 dự kiến sẽ ra mắt quỹ vào ngày 11 tháng 10 tới, trước cuộc họp của các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương.
Của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 ở Maroc.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ngành công nghiệp không khói đang phục hồi tích cực sau đại dịch COVID-19 và dự báo đến cuối năm nay.
Doanh thu từ du lịch toàn cầu sẽ quay trở lại mức 10.000 tỷ đô la Mỹ, bằng với mức trước đại dịch.
Theo số liệu của Hội đồng Du lịch và Lữ hành Thế giới, trước COVID-19.
Ngành du lịch và lữ hành đóng góp 10% vào GDP toàn cầu và tạo ra 10% số việc làm trên toàn thế giới.
Đại dịch COVID-19 bùng phát đã làm bốc hơi nhiều việc làm và khiến nhiều doanh nghiệp phải đóng cửa.
Tuy nhiên, theo Tổ chức Du lịch Thế giới của Liên Hợp Quốc.
Lĩnh vực du lịch toàn cầu đang phục hồi tốt, với lượng khách du lịch trong 7 tháng đầu năm nay đã đạt 84% mức trước đại dịch.
Ngoài ra, việc Trung Quốc điều chỉnh các quy định phòng dịch COVID-19 và việc các thị trường khác ở châu Á mở cửa trở lại.
Sẽ giúp thúc đẩy ngành du lịch của khu vực và nhiều nơi trên thế giới.
Nhiều khu vực ở thành phố New York của Mỹ đã biến thành sông và không thể di chuyển.
Sau khi mưa lớn trút xuống dữ dội vào hôm 29 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tình trạng ngập lụt nghiêm trọng buộc thống đốc bang và thị trưởng thành phố phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Mưa lớn trút xuống khu vực New York dữ dội, làm tê liệt một số tuyến tàu điện ngầm.
Khiến tài xế mắc kẹt trên đường cao tốc, nhiều tầng hầm ngập trong nước và một nhà ga ở sân bay LaGuardia phải đóng cửa.
Theo các quan chức, lượng mưa gần 18 cm đã rơi xuống các khu vực ở Brooklyn vào giữa trưa.
Với ít nhất một nơi có lượng mưa 6 cm trong một giờ.
Lượng nước lớn trút xuống khiến hệ thống thoát nước ở một số khu vực bị quá tải.
Trận lụt xảy ra 2 năm sau khi tàn tích của cơn bão Ida gây mưa kỷ lục ở vùng Đông Bắc Mỹ.
Và làm ít nhất 13 người ở thành phố New York, hầu hết là người ở trong các căn hộ dưới tầng hầm ngập nước.
Trong vụ việc ngày 29 tháng 9, New York chưa ghi nhận trường hợp người dân thiệt mạng hoặc bị thương nặng.
Nhưng vẫn khiến nhiều người nhớ lại ký ức ám ảnh.
Thưa quý vị, không chỉ ở nước ta, nhiều quốc gia cũng đang phải lo đối phó với nguy cơ dịch sốt xuất huyết bùng phát.
Trong bối cảnh hiện tượng biến đổi khí hậu đang thúc đẩy muỗi sinh sản và gia tăng các bệnh truyền nhiễm.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO dự báo trong năm nay và năm sau, hiện tượng Enino có thể làm gia tăng sự lây truyền bệnh sốt xuất huyết.
Và các loại arbovirus khác, đồng nghĩa với các nước cần phải nỗ lực phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Đầu năm nay, các ca mắc sốt xuất huyết đã lan rộng ở khu vực Santa Cruz của Bolivia.
Khiến các cơ quan chức năng phải cảnh giác cao độ để ngăn chặn dịch bùng phát.
Các giường bệnh tại bệnh viện Khapones đều kín chỗ.
Bệnh nhân chuyển nặng sẽ phải được đưa đến phòng chăm sóc đặc biệt.
Chúng tôi có 8 giường bệnh và lúc nào cũng chật kín, vừa thiếu giường cho bệnh nhân, vừa thiếu nhân viên y tế.
Nhiều y tá và bác sĩ cũng bị sốt xuất huyết đang nghỉ phép và không có ai thay thế họ tại phòng chăm sóc đặc biệt.
Bệnh sốt xuất huyết dengue hiện đang lưu hành ở hơn 120 quốc gia ở các khu vực châu Phi, châu Mỹ.
Đông Địa Trung Hải, Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương.
Năm nay, số ca sốt xuất huyết gia tăng mạnh ở châu Âu.
Trong khi Peru đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp ở hầu hết.
Các khu vực, khoảng một nửa dân số thế giới có nguy cơ mắc sốt xuất huyết.
Xu hướng ca mắc sốt xuất huyết đang gia tăng một cách đáng lo ngại.
Đặc biệt là ở các nước châu Á như Malaysia, Philippines.
Hàng chục nghìn ca được ghi nhận ở Việt Nam, Thái Lan.
Châu Á chiếm tới khoảng 70% số ca sốt xuất huyết toàn cầu.
Theo các chuyên gia, khí hậu ấm hơn được cho là giúp muỗi sinh sản nhanh hơn.
Và giúp virus nhân lên gấp nhiều lần trong cơ thể muỗi.
Bên cạnh đó, WHO cũng cho rằng sự dịch chuyển của hàng hóa và con người.
Quá trình đô thị hóa đi kèm với các vấn đề về vệ sinh.
Cũng là các yếu tố đằng sau sự gia tăng dịch sốt xuất huyết.
Khi lượng mưa cao, nhiệt độ tăng và thậm chí là khan hiếm nước.
Muỗi cũng có thể tồn tại được.
Vì vậy, dù là trong tình trạng lũ lụt hay hạn hán.
Bệnh sốt xuất huyết đều có thể gia tăng.
Muỗi và virus muỗi đều tăng lên khi nhiệt độ cao hơn.
Đây là một thực tế rõ ràng.
Biến đổi khí hậu và hiện tượng El Nino đã thay đổi nhiều trong những năm gần đây.
Theo chu kỳ, cứ khoảng 4-5 năm lại xuất hiện một năm có ca sốt xuất huyết tăng cao.
Tuy nhiên, theo ghi nhận 5 năm gần đây, có tới 3 năm là 2017, 2019 và 2020.
Có số ca mắc đạt mức cao.
Số ca sốt xuất huyết gần đây đang tăng nhanh do chu kỳ bùng phát dịch thu ngắn lại.
Chỉ còn khoảng 3 năm so với 4-5 năm trước đây.
Nguyên nhân là nhiệt độ ấm lên tạo điều kiện thích hợp cho muỗi sinh sôi.
Thời tiết nắng nóng kết hợp cùng mưa rông tạo điều kiện rất tốt cho sự phát triển của muỗi.
Đặc biệt, hình thái thời tiết này khiến chu kỳ phát triển của muỗi từ trứng đến trưởng thành chỉ mất một tuần.
Mỗi con muỗi cái có thể sống tới 3 tháng, đẻ tới 3 lần và mỗi lần tối đa 150 trứng.
Muỗi phát triển nhanh cộng với việc gia tăng mật độ khi tiếp xúc với con người là nguyên nhân chính có thể dẫn đến bùng dịch.
Công tác phòng bệnh sốt xuất huyết thời điểm hiện tại, hiệu quả nhất vẫn là việc dọn dẹp.
Loại bỏ những vật dụng có thể chứa nước mưa, ngăn chặn được môi trường sinh sản của muỗi.